Xin được chuyển sang một thông tin khác. Thưa quý vị, sau thời gian tích cực điều tra,
Công an huyện Nhân Trạch của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 8 bị can về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm bị can bị truy tố về tội trộm cắp tài sản gồm Trần Văn Sơn 37 tuổi, Nguyễn Hữu Trung 38 tuổi.
Phạm Văn Hai, 32 tuổi, Trần Doãn Lệ, 27 tuổi và Thái Anh Hào, 35 tuổi.
Cùng chú tỉnh Nghệ An liên quan đến vụ án Phạm Ngọc Tuấn, 50 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Nguyễn Công Quang, 50 tuổi, Lê Văn Chiến, 31 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Cũng bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo kết luận điều tra là những đối tượng không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nặng.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, Trần Văn Sơn đã cùng đồng bọn thực hiện 3 vụ.
Cắt 200 mét cáp điện ngầm của dự án khu dân cư Long Thọ Phước An, huyện Nhân Trạch.
Rồi thuê Tuấn Chiến chở đi bán cho Quang được hơn 20 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Và mua ma túy sử dụng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Nhân Trạch xác định nhóm đối tượng trên là thủ phạm gây án.
Nên đã tiến hành bắt giữ.